Liên quan đến vụ hơn 50 doanh nghiệp xây dựng nhà xưởng trái phép tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành.
Để kiểm tra những sai phạm trong quản lý đất đai, xây dựng và xử lý các cá nhân, đơn vị, doanh nghiệp liên quan.
Cụ thể, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường làm trưởng đoàn.
Có trách nhiệm kiểm tra toàn diện tình hình hoạt động, thủ tục đầu tư, đăng ký kinh doanh, đất đai, xây dựng.
Môi trường, cung cấp điện, thuế, phòng cháy chữa cháy. Đồng thời xử lý sai phạm các cá nhân doanh nghiệp.
Trong khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân, đề xuất hướng xử lý, khắc phục cụ thể và báo cáo kết quả kiểm tra.
Trước ngày 19 tháng 7 để Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai báo cáo Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị các sở ngành liên quan và chính quyền các địa phương.
Tăng cường quản lý nhà nước về lĩnh vực được phụ trách, không để xảy ra tình trạng các cá nhân, tổ chức.
Làm sai quy định của pháp luật, ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.